Khi một cái tác phẩm về đề tài hiện đại nhưng đến với nghệ thuật chèo thì cái phương pháp biểu diễn của nghệ thuật chèo nó được lan tỏa, nó được giữ nguyên.
Đảm nhận vai nam trong vở diễn Rồng Phượng, diễn viên Tất Dũng thừa nhận đây là vai khó với anh.
Việc vừa phải hát trèo, vừa diễn thoại đạt tâm lý nội tâm nhân vật nhưng lại không được quá kịch là một trở ngại lớn, đòi hỏi anh phải nỗ lực rất nhiều trong tập luyện.
Trong cái vở diễn này thì tôi đóng vai Nam, là một người cháu trong một gia đình làm nghề thêu.
Áp lực với khó khăn đầu tiên là về cái khâu kịch bản, tại vì xuất phát cái vở Rồng Phượng nó là kịch bản của kịch.
Bọn mình làm chèo thì văn nó vần thì nó dễ, tại vì nó có cả hát, cả múa, nó như kịch thì nó chỉ thoại không thôi.
Có nhiều đoạn tôi rất là xúc động, nó cũng hình dung ra cái cuộc sống ở ngoài đời mình.
Nhưng mong muốn sao là khán giả ngày càng.
Đến gần hơn với cả nghệ thuật chèo và yêu mến nghệ thuật chèo truyền thống của cha ông mình.
Là vở trèo có đề tài hiện đại, sân khấu và trang phục của vở diễn cũng được tính toán để mang tới không gian mở.
Sân khấu của vở diễn này không được trang trí theo phong cách tả thực mà được thiết kế mang tính ước lệ, gợi mở.
Bục bệ được sử dụng linh hoạt, khi mở sẽ tạo thành không gian của hai làng, nhưng khi đóng lại thành nội cảnh gia đình.
Đặc biệt, lấy bối cảnh làng nghề thêu lên những tấm lụa được tận dụng triệt để.
Không chỉ trang trí không gian diễn, toàn bộ phục trang áo dài của diễn viên được thiết kế bằng lụa tơ tằm cao cấp.
Bức tranh rồng phượng cũng được thiết kế kỳ công, sắp xếp để đạt hiệu quả cao nhất.
Trong những cảnh xung đột nội bộ, tranh rồng phượng luôn được tách ra, nhưng khi hai làng hòa hợp, bức tranh được đóng lại thành một bức vẽ hoàn chỉnh.
Trước hết là tôi thấy tức là cái vở Rồng Phượng này nó với một cái dàn diễn viên trẻ đẹp, đầy tài năng của một cái thế hệ tương lai.
Các em bảo đảm được về cả về diễn xuất và những cái giọng hát hay.
Vở này về hình thức, màu sắc là rất đẹp và xem nhiều đoạn xúc động, xúc động của cô Phượng và tình yêu của rồng Phượng.
Tức là nó cũng đem lại cho cái thế hệ trẻ ngày hôm nay, tức là cảm nhận được cái.
Tình yêu nó sâu sắc như nào mà nó đẹp như nào của cả một cái thời xưa.
Rồng Phượng khá tốn kém bởi sự đầu tư về bối cảnh, trang phục cũng như có hơn 40 diễn viên tham gia.
Sự đầu tư đó một phần vì muốn thay đổi suy nghĩ của khán giả khi nghĩ về chèo, cũng như muốn kéo khán giả đến rạp.
Tuyến truyện có chuyện xưa và chuyện nay của ba thế hệ trong vở chèo Rồng Phượng có thể tiếp cận được với nhiều đối tượng khán giả.
Không chỉ có tính giáo dục về làng nghề, vở diễn còn có nhiều ý nghĩa về tình yêu đôi lứa, về gia đình.
Và lòng vị tha trong cuộc sống.
Quý vị và các bạn thân mến, mới đây Hội Nhạc sĩ Việt Nam đã tổ chức Liên hoan âm nhạc toàn quốc đợt 1 năm 2000.
Trong lần đầu tiên được tổ chức, liên hoan đã thu hút được sự tham gia của 150 hội viên với hơn 40 sáng tác mới ở các thể loại âm nhạc.
Sau 3 ngày diễn ra sôi nổi, liên hoan đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Đối với những người tham dự.
Liên hoan âm nhạc của Hội Nhạc sĩ Việt Nam đã trở thành sinh hoạt nghiệp vụ rất truyền thống.
Từ năm 2007, hàng năm hội đều tổ chức các cuộc liên hoan âm nhạc.
Tuy nhiên những năm trước đây, liên hoan thường chia thành từng khu vực nhỏ.
Các tri hội thực gian dựng tác phẩm trước bằng lực lượng sẵn có của địa phương, đa số thu vào bằng đĩa và mang đến liên hoan trình diễn phần nhạc có sẵn, làm giảm tính chuyên nghiệp.
Với tiêu chí nâng cao tính chuyên nghiệp, tính dân tộc và tính quảng bá, thì năm nay Hội Nhạc sĩ Việt Nam đã quyết định tổ chức Liên hoan âm nhạc toàn quốc để cải tiến hình thức trình diễn sinh động và mang tính chuyên nghiệp hơn.
Chúng tôi đã mời một cái hội đồng nghệ thuật thẩm định gồm những nhạc sĩ rất là có uy tín, có kinh nghiệm và là những người là cầm cân nảy mực trong cái việc là thẩm định các tác phẩm.
Những tác phẩm mà đã được lựa chọn, 40 tác phẩm trên hơn 200 tác phẩm được gửi tới thì đây là những tác phẩm rất tốt.
Liên hoan đợt 1 lần này là toàn khu vực phía Bắc với sự tham gia của 150 nhạc sĩ, nghệ sĩ đến từ 31 tỉnh thành phố từ Hà Giang cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong đó có các trung tâm âm nhạc lớn như Hội âm nhạc Hà Nội, Hội âm nhạc Hải Phòng, Hội âm nhạc Thừa Thiên Huế.
Có tổng số 40 ca khúc và 3 tác phẩm khí nhạc mới tham gia liên hoan.
Với cái tỷ lệ là nhạc không lời là chiếm số ít so với lại những cái bản nhạc thanh nhạc, tức là những ca khúc.
Những bản tốp ca và những bản hợp xướng thì rõ ràng đây là một trong những cái gọi là mình sự chưa thật là cân đối và hài hòa giữa các tác phẩm.
Thì ở đây là chúng ta thấy được một cái điểm rất là rõ, tức là cái thế mạnh của các nhạc sĩ Việt Nam ấy, từ trước đến nay vẫn là làm việc chủ yếu sáng tạo trong lĩnh vực ca khúc.
Và vì vậy cần nâng cao hơn nữa và cần đẩy mạnh hơn nữa trong lĩnh vực khí nhạc chính là một cái phương tiện.
Là một cái nghệ thuật mà có thể là hòa đồng với lại các cái ngôn ngữ âm nhạc của.
Một tác giả khá đặc biệt khi tham gia liên hoan năm nay là giáo sư, bác sĩ Nguyễn Anh Trí với ca khúc Hát tặng Trường Sa Gạc Ma. Vòng tròn bất tử ở Gạc Ma đấy có thể nói là sẽ sống mãi trong tâm trí của mọi người, trong đó có cá nhân tôi. Và từ cái cảm hứng đó, tôi đã làm ra cái bài hát này. Coi như trước hết là có như một cái sự tri ân.
Đối với những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh, mặc dù rất bận rộn với công việc của một bác sĩ, của một người làm quản lý một cái viện.
Nhưng tôi vẫn cảm thấy là thực sự âm nhạc làm cho tôi khỏe khoắn hơn, tươi vui hơn và hội nhập được tốt hơn với công việc.
Đề tài của liên hoan năm nay là gìn giữ biển đảo Việt Nam và thành tựu xây dựng nông thôn mới.
Các tác phẩm được ban tổ chức lựa chọn, giản dựng, phối khí và do giàn nhạc Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội cùng các nghệ sĩ thể hiện.
Năm nay, liên hoan đã loại bỏ hoàn toàn tình trạng hát nhép và hát trên nền nhạc được thu âm trước.
Mạnh Cường mang đến một tác phẩm Chếnh Choáng Triệu Xuân, tác phẩm viết về bản sắc của người dân tộc Mông.
Đến được với liên hoan âm nhạc ngày hôm nay thì rất chi là phấn khởi.
Và buổi khai mạc hôm nay thì Mạnh Cường cũng rất mong nghe được các tác phẩm của những người bạn, những người anh, những người thế hệ trên.
Để mình tiếp tục.
Được lắng nghe, được giao lưu, được học hỏi và đó là cũng là cái tích lũy kinh nghiệm cho mình cho những dịp tiếp theo.
Tất cả các anh em nghệ sĩ đều đây là một là cái chỗ để chúng tôi giao lưu về chuyên môn này, rồi là có những sáng tác mới của bạn bè đồng nghiệp.
Thì đây là một niềm vui mừng để có những tác phẩm để ca ngợi quê hương đất nước, để cống hiến.
Cuộc liên hoan âm nhạc toàn quốc lần này dung hòa cả hai yếu tố, tính xã hội và tính nghệ thuật.
Ban tổ chức đã cố gắng nâng cao chất lượng nghệ thuật và tính chuyên nghiệp cho các ca khúc đại chúng.
Mặt khác cũng đưa các sáng tác khí nhạc đến với công chúng.
Vì vậy, đây là một sự kiện thu hút được sự quan tâm của những người yêu âm nhạc hiện nay.
Cho thấy sự cố gắng của Hội Nhạc sĩ Việt Nam trong một chương trình được giản dựng công phu và chuyên nghiệp hơn.
Ca khúc là viết là chặt chẽ từ lời cho đến các cái cấu trúc nhạc, các cái màu sắc âm nhạc thì khá là đa dạng.
Thế cho nên là.
Có rất là nhiều các cái bài hát với các cái hình thức khác nhau.
Với cả các cái tuyến giai điệu từ việc nhẹ nhàng cho đến là vui tươi cho đến cái hình thức là hành khúc thì đều có cả.
Theo mình thấy thì là chất lượng và mình tin rằng là sẽ càng ngày càng có chất lượng hơn.
Và như hôm nay thì mình thấy là các cái nhạc sĩ tương đối là những cái người có tuổi.
Nhưng mình tin rằng là những cái.
Với một cái chương trình như thế này thì sẽ lôi kéo được nhiều các cái nhạc sĩ trẻ tuổi hơn tham gia.
Liên hoan âm nhạc.
Toàn quốc lần đầu tiên được tổ chức là cơ hội để các nhạc sĩ, tác giả gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm.
Liên hoan âm nhạc toàn quốc cũng nhằm biểu dương, quảng bá những tác phẩm, công trình âm nhạc mới.
Tiếp tục động viên, khuyến khích sự tìm tòi sáng tạo trong các lĩnh vực sáng tác, biểu diễn, lý luận phê bình và đào tạo âm nhạc.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.